Các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Đối với các quy định của dự thảo luật về quy định bên thua kiện phải thanh toán cho bên thắng kiện chi phí hợp lý để thuê luật sư.
Bồi thường thiệt hại do hành vi lạm dụng thủ tục bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ, khoản 4 và khoản 5.
Điều 198 của Luật Sở hữu trí tuệ được sửa đổi bổ sung theo khoản 9 của dự thảo luật. Các đại biểu cho rằng cần phải bổ sung quy định rõ ràng hơn. Khi mà đã phát sinh cái chi phí thì không có chỉ là cái.
Chi phí hợp lý cho cái việc mà thuê luật sư mà còn có những cái chi phí khác. Vì vậy mà đề nghị là sửa lại tương tự giống như ở cái khoản 5, tức là khi mà có phát sinh những cái việc này á, thì ngoài thì là phải trả cho mình cái thanh toán cái chi phí hợp lý khác.
Trong đó có chi phí về thuê luật sư thì nó sẽ đầy đủ hơn. Khi mà cái nguyên đơn kiện bị đơn nhưng mà tòa án phán quyết là bị đơn không.
Hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ thì nó có hai vấn đề phát sinh. Cái thứ nhất là được quyền yêu cầu cái bên mà kiện mình thì thanh toán cái phí thuê luật sư. Cái thứ hai là được quyền yêu cầu bồi thường thiệt hại về cái hành vi lạm dụng thủ tục sở hữu trí tuệ. Như vậy thì cái chỗ ý thứ nhất là được quyền là yêu cầu nguyên đơn thanh.
Toán cái phí thuê luật sư, tôi cho rằng ở đây nếu không khéo thì nó sẽ không minh bạch.
Là vì cái chi phí thuê luật sư là bao nhiêu? Ai quy định cái chi phí thuê luật sư này?
Các đại biểu cũng cho rằng dự thảo luật cần bổ sung quy định nguyên tắc xác định hành vi lạm dụng thủ tục.
Hoặc giải thích thuật ngữ, lạm dụng thủ tục, làm cơ sở cho tòa án nhân dân xác định trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Chi phí hợp lý thuê luật sư trong trường hợp.